Những ngày đầu tháng 4 lịch sử, về thăm lại cứ điểm Cầu Cháy thuộc xã Hòa Mỹ Đông, huyện Tây Hòa.
Những người trực tiếp cầm súng chiến đấu lập nên chiến công hiển hách năm xưa tại tỉnh Phú Yên.
Không khỏi bồi hồi xúc động. Đây là chốt phòng thủ kiên cố của quân ngụy nhằm chấn giữ đường năm.
Kìm kẹp người dân các xã Hòa Đồng, Hòa Mỹ, Hòa Bình. Tiêu diệt địch cứ điểm Cầu Cháy là trận then chốt.
Giải phóng một vùng đồng bằng rộng lớn, căn cứ hậu phương vững chắc.
Tạo đà cho quân ta làm nên thắng lợi đường năm lịch sử, giải phóng Phú Yên.
Cứ điểm Cầu Cháy được xây dựng khá kiên cố, ngoài ba lô cốt ở tuyến ngoài.
Khu trung tâm có 3 pháo đài và hầm ngầm phòng thủ. Đây là cứ điểm khống chế đường 5 và kìm kẹp.
Nhân dân các xã Hòa Mỹ, Hòa Đồng, Hòa Bình. Thực hiện chỉ đạo của Trung ương và khu ủy 5.
Bước vào mùa xuân năm 1975, Tỉnh ủy Phú Yên thành lập Sở Chỉ huy cơ bản và Sở Chỉ huy tiền phương.
để chỉ đạo chiến dịch tổng tiến công và nổi dậy. Chúng tôi đã trước khi đi đã xây dựng.
Cho mình, cho bộ đội là dù có hy sinh đến đâu cũng phải cắm được cái lá cờ lên lô cốt mẹ, hoàn thành nhiệm vụ tiêu diệt được cứ điểm Cầu Cháy là trận đánh then chốt của chiến dịch mùa xuân năm 75, mở ra một vùng giải phóng rộng lớn để làm cái hậu phương vững chắc. Chiến cứ điểm Cầu Cháy góp phần vô cùng quan trọng, tạo đà cho chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử.
Giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước. Sau 45 năm giải phóng, từ một tỉnh thuần nông.
Đến nay, tỷ trọng ngành nông nghiệp của Phú Yên chỉ còn chiếm 27,7% trong cơ cấu nền kinh tế.
Bình quân thu nhập đầu người gần 50 triệu đồng một năm. Trong 45 năm qua thì tình hình xã hội, kinh tế xã hội nông thôn, miền núi, hải đảo đến đô thị đã có sự thay đổi hết sức rõ rệt. Chúng ta đã hình thành được các cái khu công nghiệp tập trung. Đến giờ này là có 5 khu công nghiệp tập trung. Rồi nuôi trồng thủy sản thì được phát triển rất khá.
Phát huy truyền thống anh hùng và những thành tựu phát triển kinh tế xã hội.
Tỉnh Phú Yên đang đứng trước nhiều thời cơ, vận hội mới. Đây là động lực thu hút đầu tư phát triển.
Toàn xã hội theo hướng văn minh, hiện đại, thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh.
Lần thứ 16, nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và tiến tới Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 17.
và Đại hội lần thứ 13 của Đảng.